Lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành thú y Việt Nam đã được tổ chức long trọng tại thành phố Hải Phòng.
Tới dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Tại lễ kỷ niệm, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã biểu dương thành tích, sự nỗ lực phấn đấu.
Cùng những đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Đội ngũ làm công tác thú y trong thời gian qua, đồng thời đánh giá cao sự vào cuộc phối hợp hiệu quả.
Và trách nhiệm của các ngành, các địa phương và các tầng lớp nhân dân đã luôn đóng góp đồng hành.
Cùng ngành thú y trên các mặt trận phòng chống dịch bệnh động vật, kiểm dịch động vật và sản phẩm động vật.
Kiểm soát giết mổ. Với những kết quả thành tích đã đạt được, tập thể Cục Thú y đã vinh dự được Đảng và Nhà nước.
Trao tặng huân chương lao động hạng nhất, nhiều tập thể và cá nhân của ngành thú y được tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.